Hãng thông tấn Yonhap vừa đưa tin, lãnh đạo nhóm nghị sĩ của đảng Saenuri cầm quyền tại Quốc hội Hàn Quốc.
Nghị sĩ Chung Jin Suk hôm nay từ chức trách nhiệm về việc Tổng thống Park quan lập pháp nước này luận tội.
Hãng tin Yonhap dẫn lời nghị sĩ Chung Ji-suk tuyên bố đảng cầm quyền sẽ chịu trách nhiệm giống như Tổng thống Park Geun-hye.
Việc ông Chung Jin Suk từ chức diễn ra trong bối cảnh mâu thuẫn trong nội bộ đảng Saenuri.
Giữa nhóm ủng hộ và nhóm phản đối bà Park đang bị chia rẽ liên quan đến việc Quốc hội Hàn Quốc thúc đẩy việc luận tội Tổng thống.
Nhiều nhà phân tích chính trị cho rằng cuộc đấu tranh trong nội bộ đảng Saenuri trong thời gian tới có thể sẽ làm gia tăng.
Và dẫn đến việc đảng này phải chia nhỏ ra hoặc giải tán.